Cầm hung khí xông vào đám cưới ẩu đả, năm đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 11 thành phố Hồ Chí Minh triệu tập.
Vào trưa ngày 18 tháng 5, hai nhóm thanh niên khoảng 10 người đã cầm nhiều cây ba chĩa, hung khí xông vào đám cưới tại nhà hàng Waterpark ở phường 3 quận 11 ẩu đả.
Hai nhóm đập phá nhiều ban ghế cửa kính rồi bỏ đi.
Theo công an quận 11, nguyên nhân dẫn đến vụ ẩu đả là do mâu thuẫn tiền bạc làm ăn trong họ hàng với nhau.
Hiện công an quận 11 vẫn đang truy xét 4 đến 5 người khác trong hai nhóm này để xử lý.